Thưa quý vị, mới tuần trước thôi thì rất nhiều người cảm thấy sốt ruột với cái oi nóng giữa mùa thu của Bắc Bộ.
Thế nhưng bắt đầu từ cuối tuần trước và sang hôm nay ngày đầu tuần thì trời mát mẻ, nắng nhẹ khá lý tưởng.
Vâng, sáng sớm thì trời còn se lạnh, vì vậy quý vị đi làm có thể mặc thêm tấm áo mỏng để đỡ lạnh.
Trong khi đó Trung Bộ và Quảng Bình đến Quảng Trị tiếp tục dự báo có mưa, cục bộ có mưa to.
Lượng mưa có giảm hơn hôm qua, tuy nhiên chúng ta vẫn cần đề phòng nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Và ngập úng tại nơi trũng thấp của đô thị, sẵn sàng các biện pháp tiêu ứng bảo vệ sản xuất.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết của ngày hôm nay và bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng.
Thì chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần cuối của chương trình.